Thưa quý vị và các bạn.
Theo nhiều chuyên gia pháp luật.
Việc phát hiện và thu hồi tài sản tham nhũng.
Với những phương pháp hữu hiệu.
Sẽ giúp ngăn chặn động cơ tham nhũng.
Bảo đảm sự nghiêm minh của pháp luật.
Góp phần khắc phục thiệt hại mà hành vi tham nhũng gây ra.
Trong phần đầu của chương trình hôm nay.
Xin giới thiệu bài.
Để thu hồi tài sản tham nhũng hiệu quả.
Của tác giả Văn Trúc.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tham nhũng đang là vấn nạn mang tính toàn cầu.
Theo báo cáo của Ngân hàng Thế giới.
Và cơ quan phòng chống tội phạm và ma túy của Liên Hợp Quốc.
Các quốc gia đang phát triển bị đánh cắp.
Thất thoát từ 20 đến 40 tỷ usd mỗi năm.
Từ các hành vi tham nhũng, hối lộ, biển thủ công quỹ.
Tại hội thảo tăng cường các cơ chế thu hồi tài sản tham nhũng.
Trong pháp luật phòng chống tham nhũng vừa qua.
Do Ban Nội chính Trung ương và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc.
Phối hợp tổ chức.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Văn Độ.
Nguyên Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao nhận định.
Ở nước ta, tham nhũng được xác định là một trong những nguy cơ.
Đe dọa sự tồn vong của chế độ.
Làm suy yếu hiệu quả quản lý của bộ máy nhà nước.
Đấu tranh chống tham nhũng không đơn thuần phát hiện.
Xử lý người có hành vi tham nhũng.
Việc thu hồi tài sản tham nhũng bị chiếm đoạt.
Chiếm giữ, thất thoát do hành vi tham nhũng gây ra.
Có ý nghĩa rất quan trọng.
Nhất là trong bối cảnh nhiều vụ án tham nhũng nghiêm trọng.
Phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Đã được điều tra, xử lý nghiêm minh.
Tuy nhiên, việc thu hồi tài sản tham nhũng còn nhiều hạn chế.
Các vụ án tham nhũng được phát hiện xử lý quá ít.
Theo báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn mười chín.
Tại phiên họp thứ 14 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đối với các vụ án, vụ việc tham nhũng được xử lý trong năm hai nghìn mười chín.
Việc thu hồi tài sản mới chỉ đạt ba mươi.
Báo cáo kết quả công tác thi hành án 10 tháng năm 2017 của Chính phủ cho biết.
Điều kiện thi hành án trong những vụ án.
Lớn còn gặp nhiều khó khăn do giá trị phải thi hành án lớn.
Nhưng đa phần tài sản đã bị che giấu, hợp lý hóa hoặc cố tình tẩu tán.
Nên giá trị tài sản bảo đảm rất nhỏ hoặc thậm chí không có tài sản để thi hành án.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Văn Độ cho rằng.
Hoạt động thu hồi tài sản tham nhũng không chỉ nằm ở phán quyết của tòa án và cơ quan có thẩm quyền.
Mà bao gồm hệ thống các hoạt động của cơ quan có thẩm quyền.
Bao gồm phát hiện tham nhũng.
Sáng tỏ và quản lý tài sản tham nhũng.
Xử lý tham nhũng và thi hành các quyết định thu hồi tài sản tham nhũng.
Xem xét thực trạng pháp luật liên quan thu hồi tài sản tham nhũng.
Sẽ là cơ chế pháp lý quan trọng cho hoạt động phòng chống tham nhũng.
Thu hồi tài sản tham nhũng của Việt Nam.
Từ thực tiễn cho thấy, hệ thống pháp luật liên quan vấn đề này còn có những bất cập.
Trong bộ luật hình sự, thiếu những tội phạm mà trong đó tham nhũng ẩn nấp.
Như tội làm giàu bất chính hay tội nhận quả biếu có giá trị lớn.
Thông thường các đối tượng này được giao nhiệm vụ, quyền hạn.
Có trình độ học vấn và chuyên môn nhất định, am hiểu pháp luật về quản lý kinh tế.
Tạo dựng được nhiều mối quan hệ có khả năng che chắn bảo vệ cho hành vi phạm tội.
Tội phạm tham nhũng chuẩn bị kỹ lưỡng khi phạm tội.
Khi thực hiện xong đã xóa hết mọi dấu vết, tiêu hủy giấy tờ, chứng từ, hóa đơn, sổ sách.
Trong khi đó, theo các chuyên gia.
Pháp luật quy định tài sản bị tịch thu gồm tài sản tham nhũng và tài sản có nguồn gốc từ tham nhũng.
Đã gây khó khăn trong việc áp dụng vào thực tế khi phải chứng minh nguồn gốc của tài sản tham nhũng.
Bộ luật tố tụng hình sự còn thiếu những giải pháp cho phép truy tìm tài sản tham nhũng.
Nhất là tài sản của người thứ ba.
Không coi tài sản do phạm tội mà có, thiệt hại, trực tiếp và gián tiếp là đối tượng bắt buộc chứng minh.
Để làm căn cứ cho việc thu hồi tài sản, áp dụng các biện pháp tư pháp hiệu quả.
Việc giao cơ quan thanh tra kiểm toán xử lý tham nhũng đến cùng mà không kịp thời giao cho cơ quan điều tra có thẩm quyền.
Để áp dụng các biện pháp tố tụng trong truy tìm, kê biên, phong tỏa tài sản tham nhũng.
Làm mất cơ hội thu hồi hiệu quả tài sản tham nhũng.
Đồng chí Võ Văn Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Nội chính Trung ương cho biết.
Đấu tranh chống tham nhũng và thu hồi tài sản tham nhũng đang trở thành vấn đề.
Trọng tâm trong chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Việt Nam đã có nhiều nỗ lực hoàn thiện thể chế và triển khai nhiều hoạt động, giải pháp liên quan.
Cũng như tăng cường hợp tác quốc tế trong lĩnh vực này.
Tuy vậy, phòng chống tham nhũng và thu hồi tài sản tham nhũng vẫn còn nhiều khó khăn, thách thức.
Đồng tình với ý kiến nêu trên, nhiều chuyên gia pháp luật chỉ ra các quy định về kê khai.
Kiểm soát tài sản hiện hành chưa phù hợp và hiệu quả, gây khó khăn cho công tác thu hồi tài sản tham nhũng.
Cụ thể, các đối tượng có nghĩa vụ kê khai tài sản thu nhập quá rộng dẫn đến khó quản lý.
Khó kiểm soát và khai thác sử dụng các dữ liệu về tài sản, thu nhập của người có nghĩa vụ kê khai.
Điều này đã tạo sức ép về năng lực tổ chức thực hiện cho các cơ quan có thẩm quyền.
Dẫn đến việc thực hiện các biện pháp này chỉ mang tính hình thức.
Báo cáo thẩm tra vừa qua của Ủy ban Tư pháp của Quốc hội cho thấy.
Trong năm 2017, số lượng bản kê khai là rất lớn.
Nhưng chỉ xác minh đối với 77 người trong tổng số 1.113.422 người đã kê khai, chiếm
0,007%. Kết quả xác minh phát hiện 3 trường hợp vi phạm, giảm nhiều so với các năm trước.
Trong khi đó, theo phản ánh của báo chí, cử tri.
Có nhiều trường hợp kê khai tài sản thu nhập không trung thực nhưng không được phát hiện, xử lý.
Việc giải trình nguồn gốc tài sản tăng thêm trong một số trường hợp chưa hợp lý, thậm chí phản cảm.
Gây bức xúc dư luận.
Tham gia thảo luận về chủ đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Văn Độ và nhiều đại biểu Quốc hội phân tích.
Quy định về thẩm quyền ra quyết định xác minh tài sản còn cứng nhắc.
Khi chỉ giao cho người có thẩm quyền quản lý cán bộ, công chức, viên chức có nghĩa vụ kê khai tài sản thu nhập.
Hơn nữa, chưa quy định về cơ chế kiểm soát thu nhập của người có chức vụ, quyền hạn.
Và rộng hơn là cơ chế kiểm soát thu nhập trong xã hội nói chung.
Để giúp phát hiện nguy cơ tham nhũng.
Đối với các đối tượng này, chưa có quy định quản lý nhà nước về kê khai tài sản, thu nhập.
Và phạm vi quản lý, đối tượng kê khai ở từng cấp.
Việc phân công cơ quan đầu mối giúp quản lý, tham mưu, tổng hợp báo cáo, đôn đốc.
Và kiểm tra việc kê khai tài sản thu nhập chưa thống nhất.
Viện trưởng Nghiên cứu lập pháp Ủy ban Thường vụ Quốc hội Nguyễn Đình Quyền nêu rõ.
Chỉ khi có cơ chế kiểm soát tốt thì đối tượng tham nhũng mới không muốn, không dám, không thể tham nhũng.
Việc thu hồi tài sản tham nhũng.
Là điểm lúng túng nhất trong phòng chống tham nhũng do các thiết chế trong luật không hoàn chỉnh.
Để kiểm soát được tài sản phải có nhiều thiết chế cho việc này.
Việc kiểm soát tài sản là biện pháp căn cơ nhất, nhưng trong khi chưa thực hiện được thì theo công ước.
Các quốc gia có thể quy định hành vi làm giàu bất hợp pháp là hành vi tội phạm.
Trong phần còn lại của chương trình hôm nay, xin trích giới thiệu bài.
Rốt ráo đẩy nhanh xử lý nợ xấu của tác giả Hồng Anh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nợ xấu đang được kỳ vọng sớm bị đánh tan khi nghị quyết 42 2017 QH14.
Về thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng chính thức có hiệu lực.
Công ty Quản lý Tài sản của các tổ chức tín dụng Việt Nam, viết tắt là VAMC.
Vừa có bước đi tiên phong khi thể hiện rõ quyền của chủ nợ bằng động thái thu giữ tài sản bảo đảm.
Các tổ chức tín dụng cũng đang soạn sẵn cho riêng mình những kịch bản tiếp theo.
Nhằm thực thi nghị quyết.
Trước khi VAMC cũng như các tổ chức tín dụng rốt ráo triển khai các giải pháp xử lý nợ xấu.
Theo tinh thần của Nghị quyết 42, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Lê Minh Hưng từng đưa ra nhận định.
Nếu nghị quyết được triển khai tốt trong thực tiễn, sẽ tạo cơ chế xử lý đồng bộ, hiệu quả, khả thi.
Để xử lý nhanh, dứt điểm nợ xấu, qua đó góp phần khơi thông nguồn vốn.
Phục vụ phát triển kinh tế đất nước.
Nhiều điểm tích cực của nghị quyết đã được lãnh đạo các ngân hàng thương mại và chuyên gia kinh tế nhìn nhận.
Theo Chủ tịch Hội đồng thành viên VAMC Nguyễn Tiến Đông, bên cạnh quy định về mua bán nợ xấu.
Một trong những quy định được coi là ý nghĩa nhất đối với VAMC cũng như các tổ chức tín dụng.
Là khẳng định quyền của chủ nợ và việc xử lý tài sản bảo đảm.
Quyền thu giữ tài sản bảo đảm đã chính thức được thực thi.
Sau đúng một tuần kể từ khi nghị quyết 42 có hiệu lực, ngày 15 tháng 8.
Ngày 21 tháng 8, VAMC đã thu giữ tài sản bảo đảm cho khoản nợ của nhóm khách hàng công ty cổ phần Sài Gòn One Tower.
Là dự án đầu tư cao ốc phức hợp Sài Gòn MEC tại địa chỉ 34 Tôn Đức Thắng, quận 1, tp Hcm.
Để xử lý nhằm thu hồi nợ.
Theo đại diện công ty quản lý tài sản của các tổ chức tín dụng Việt Nam.
Khoản nợ xấu của nhóm khách hàng Công ty Cổ phần Sài Gòn.
One Tower là khoản nợ xấu lớn nhất mà công ty đã mua bằng trái phiếu đặc biệt.
Với tổng nợ gốc và lãi gần 7 tỷ đồng.
Quá trình thu giữ đã tuân thủ trình tự quy định của pháp luật và diễn ra thuận lợi.
Với sự hỗ trợ phối hợp tích cực của các cơ quan chức năng cũng như chính quyền địa phương.
Theo Chủ tịch Hội đồng thành viên VAMC Nguyễn Tiến Đông thì.
Thành công của công tác thu giữ tài sản bảo đảm này của VAMC.
Ngay sau khi nghị quyết 42 có hiệu lực.
Sẽ góp phần triển khai có.
Hiệu quả nghị quyết để xử lý nhanh, dứt điểm nợ xấu và tài sản bảo đảm của khoản nợ xấu.
Đồng thời tác động tới ý thức trả nợ của các khách hàng nói chung.
Và khách hàng đang có nợ xấu tại VAMC và tổ chức tín dụng nói riêng.
Bộ luật dân sự năm 2015 quy định tổ chức tín dụng hay tổ chức mua bán nợ xấu.
Không có quyền thu giữ tài sản bảo đảm.
Nếu muốn thu giữ, các bên sẽ phải đưa ra tòa án để giải quyết.
Chính quy định này đã khiến nhiều năm qua.
Việc xử lý tài sản bảo đảm rơi vào bế tắc.
Nghị quyết 42 ra đời đã tháo gỡ được nút thắt khi trao quyền thu giữ tài sản bảo đảm.
Cho các tổ chức tín dụng và VAMC.
Cùng với đó, ý thức trả nợ của các khách hàng cũng dần được thay đổi.
Minh chứng rõ nhất là tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank.
Từ khi nghị quyết chính thức có hiệu lực đến nay.
Nhiều khách hàng của Vietcombank có nợ xấu.
Đã tới ngân hàng để bàn giải pháp phối hợp xử lý thay vì chây ý như trước.
Phó Tổng Giám đốc Vietcombank Phạm Mạnh Thắng lý giải.
Nghị quyết 42 đã giúp mọi người hiểu rõ đâu là nguyên nhân phát sinh nợ xấu.
Và từ đó làm thay đổi nhận thức, ý thức của cả khách nợ lẫn chủ nợ.
Không riêng VAMC hay Vietcombank.
Nhiều tổ chức tín dụng khác cũng đang có những khoản nợ xấu khó đòi.
Mà nếu không có nghị quyết 42 thì không biết đến bao giờ mới có thể được xử lý dứt điểm.
Tuy nhiên, thực tế khi vận dụng từng điểm trong nghị quyết mới thấy không hề đơn giản.
Tại hội nghị trực tuyến triển khai nghị quyết 42 do Ngân hàng Nhà nước tổ chức.
Đại diện các ngân hàng thương mại cho rằng việc xử lý nợ xấu hiện rất khó khăn.
Nhiều khoản nợ kéo dài từ 5 đến 7 năm vẫn chưa giải quyết được.
Để cụ thể hóa nghị quyết về xử lý nợ xấu, đến thời điểm này, bên cạnh việc ngân hàng nhà nước.
Đã ban hành chỉ thị và các văn bản hướng dẫn triển khai thực hiện. Một số đơn vị khác như Tổng cục Thi hành án dân sự.
Bộ Tư pháp, Tòa án Nhân dân tối cao cũng đã ban hành văn bản hướng dẫn một số nội dung liên quan.
Tuy nhiên, một số ngân hàng vẫn mong muốn được các cơ quan chức năng như hội đồng thẩm phán.
Tòa án nhân dân tối cao sớm có văn bản hướng dẫn chi tiết hơn về việc áp dụng trình tự rút gọn.
Về mặt hồ sơ, thời gian thụ lý, theo nghị quyết 42, để các tổ chức tín dụng có thể dễ dàng áp dụng, đẩy nhanh tốc độ xử lý nợ xấu.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài nguyên và Môi trường có hướng dẫn đối với thủ tục chuyển nhượng dự án, thủ tục sang tên tài sản bảo đảm.
Bộ Công an chỉ đạo các cơ quan công an các cấp phối hợp thực hiện giữ gìn an ninh trật tự khi tổ chức tín dụng.
Thực hiện quyền thu giữ tài sản bảo đảm của khoản nợ xấu được xử lý theo quy định tại nghị quyết.
Mặt khác, dù nghị quyết cho phép tổ chức tín dụng thu giữ tài sản bảo đảm để xử lý nợ xấu.
Nhưng chỉ khả thi đối với những trường hợp.
Khách nợ là doanh nghiệp, hộ gia đình, cá nhân có nhiều tài sản ngoài bất động sản bị thế chấp.
Với những trường hợp tài sản bị thế chấp là bất động sản duy nhất của gia đình, của người nghèo thì sẽ khó giải quyết.
Có thể thấy, để bảo đảm hiệu lực thực thi của Nghị quyết 42, đòi hỏi sự vào cuộc của các bộ, ban ngành liên quan.
Các địa phương chung tay cùng ngành ngân hàng xử lý nhanh, dứt điểm nợ xấu, qua đó góp phần khơi thông nguồn vốn, hỗ trợ tăng trưởng kinh tế.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.